Trong trung tâm nghiên cứu và bảo vệ động vật hoang dã chính là hình hài rõ nét về những gì.
Con người đã và đang tàn phá thiên nhiên. Ngỡ ngàng, lo sợ và ám ảnh là.
các em rơi nước mắt vì những con động vật đó
Khi mà chúng ta tiếp cận với cả trẻ em.
Thì trẻ em như tờ giấy trắng vậy.
Ngay từ khi còn nhỏ.
Nếu các em đã thấy rằng là.
Cái sừng tê giác.
Nó giống như là.
Nó tương đương như cái móng tay của chúng ta.
Các em nhận thức được cái vấn đề về khoa học.
Nó như vậy.
Thì các em sẽ lớn lên với cái việc ý thức.
Rằng là nó không phải là một cái liều liều thuốc tiên để chữa bệnh.
Và ngay từ nhỏ.
Nếu các em ý thức được rằng là.
Chúng ta cần phải bảo vệ động vật hoang dã.
Chúng ta cần bảo vệ cái sự cân bằng của hệ sinh thái.
Thì các em sẽ bớt đi những cái hành động.
Để tiếp tay cho cái việc là.
Chúng ta phá hoại môi trường.
Hoặc là chúng ta tiếp tay cho cái việc là.
Làm cho những cái động vật hoang dã.
Đến với Bờ Tuyệt Chủng.
Truyền tình yêu động vật đến các em nhỏ.
Có lẽ là con đường ngắn nhất.
Nhưng lại có khả năng tạo ra.
Những thay đổi tích cực nhất.
Để lan tỏa đến cộng đồng.
Hai bé Bin và Pu.
Khó giấu được sự hào hứng.
Với những giờ phút được cùng bố Phan Anh tìm hiểu động vật.
Qua những câu chuyện của bố.
Về chiếc sừng của chú voi.
Hay bạn tê tê nhút nhát.
Bin và Pu hiểu rằng.
Động vật sẽ chỉ còn cơ hội là bạn.
Nếu mọi người cùng chung tay bảo vệ chúng.